chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hay bất kỳ quốc gia châu Á nào, Tết Trung thu cũng là dịp để báo hiếu tổ tiên cha mẹ, bày tỏ lòng biết ơn với đất trời cho mùa màng bội thu, là dịp đoàn tụ chung vui bên mâm cỗ trông trăng. Đối với nước ta, Tết Trung thu không chỉ là ngày Tết của sum vầy, đoàn viên mà còn là ngày Tết của thiếu nhi. Trong nền.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tai. Trăng thu trong sáng thì đất nước sẽ thịnh trị.
Mùa thu là lúc tiết trời mát mẻ, khí hậu dễ chịu nhất trong năm.
Ngày rằm tháng 8 là khi trăng sáng nhất và đẹp nhất.
Lúc này, công việc đồng áng cũng nhàn hạ.
Mọi người có thể thành thơi thưởng trăng, hòa mình với đất trời.
Của vũ trụ thì bao giờ cái tháng 8 là tháng trăng cũng rất tròn. Và tất nhiên là chúng ta thấy rằm nó bao giờ cũng trăng tròn rồi.
Nhưng theo nhiều người quan niệm quan sát ấy, tháng 8 là tháng đẹp, trăng tròn.
Nhất hôm đó mà trời quang mây tạnh thì chúng ta sẽ thưởng thức rất là đẹp.
Theo nhiều nghiên cứu, Tết Trung Thu và các tục lệ liên quan đến Tết Trung Thu có từ thời Lý.
Nhưng phải đến khi cách mạng tháng 8 thành công.
và nhất là từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Khi Bác Hồ gửi thư Trung thu cho thiếu nhi cả nước.
Tết Trung thu mới thực sự trở thành Tết của tất cả trẻ em.
Và được tổ chức vui chơi tưng bừng, rộn ràng, mang ý nghĩa xã hội cao.
Khi toàn xã hội, gia đình quan tâm đến niềm vui của trẻ nhỏ.
Vui chiếu xa non ngàn, tùng dinh dinh dinh dinh tùng dinh dinh, ánh sao Bác Hồ tỏa sáng nơi nơi.
Mà ngoài trời của trẻ em, Tết trông trăng đấy.
Mang tính chất là cộng đồng xã hội của toàn xã hội.
Chí ít là cộng đồng của thôn xóm, chí ít là cộng đồng của làng quê.
Tất cả mọi người, trẻ em đều có thể đến được.
Cho nên chúng ta sẽ thấy tất cả các trò chơi của trước khi phá cỗ.
Là các đoàn múa sư tử đi khắp các nhà để múa sư tử để cổ động.
Rồi nhà nào cũng làm như vậy.
Và nhà nào cũng mong rằng các em sẽ đến phá cỗ với mình.
Mặc dù có khi cỗ cũng đơn giản, có những thời rất nghèo.
Chỉ có quả bưởi thôi, nhưng quả bưởi được nhiều múi đó.
Chia cho nhiều trẻ em thì lúc đó cũng là rất hạnh phúc rồi.
Theo Phan Kế Bính trong sách Việt Nam phong tục.
Dân ta thế kỷ 19, ban ngày làm cỗ cúng gia tiên.
Tối đến bày cỗ thưởng trăng.
Đầu cỗ là bánh mặt trăng và dùng nhiều thứ bánh trái hoa quả.
Đồng thời trong ngày này, mọi người thường biếu ông bà, cha mẹ, thầy cô, bạn bè, họ hàng.
Và các ân nhân khác bánh trung thu, hoa quả, trà và rượu.
Trẻ con buổi tối trung thu cùng nhau rước đèn đến các nhà trong xóm.
Rồi múa sư tử, múa lân.
Với ý nghĩa mang lại sự may mắn, thịnh vượng và là điểm lành cho mọi nhà.
Trong ngày Tết Trung Thu xưa.
Người lớn thì thành thơi cùng nhau uống rượu, thưởng trăng và hát chống quân.
Trẻ em thì rước đèn, ý ới gọi nhau đi xem múa lân, ca hát.
Rồi vui hưởng bánh kẹo cùng các thứ trái cây do cha mẹ bày ở ngoài sân.
Trong đêm Trung thu dưới hình thức một mâm cỗ.
Chờ trăng lên đến đúng đỉnh đầu mới phá cỗ.
Với rất nhiều thức quà đẹp mắt và thơm ngon.
Như bánh nướng, bánh dẻo hình con lợn, con cá, mâm ngũ quả.

Trung thu là một cái Tết cổ truyền của các cháu thiếu nhi của toàn quốc.
Cho nên là nếu mà nói cái thời bao cấp ngày xưa ấy, thì các cháu rất là háo hức.
Ngày xưa thì đồ chơi thì nó cũng rất đơn giản.
Ngôi sao với cả sư tử với đèn cù nó bình thường.
Ngày xưa là đến cái mùa Trung thu là khao khát lắm.
Phải có cái phiếu ra gọi là bách hóa hay là tổng hợp mới mua được bánh trung thu về ăn.
Và nói chung là phân phối rất là khó khăn.
Nó không như cái thời nay là thời mở cửa.
Cho nên là bánh trung thu này rồi các loại bánh hiện bây giờ là cái thời mở cửa.
Nhiều loại bánh rất là ngon và rất đặc biệt.
Khi xưa, người ta thường chuẩn bị hai mâm cỗ.
Một mâm dâng lên tổ tiên ông bà.
Và một mâm để thắp hương ngoài sân, dâng lên thổ thần thổ địa.
Là thần trăng.
Với mong muốn cầu một mùa bình an.
Mưa thuận, gió hòa.
Người nông dân trồng lúa.
Trồng ngô được mùa màng bội thu.
Ngày nay cuộc sống bận rộn hơn.
Nhiều gia đình thu gọn lại còn một mâm cỗ.
Để dâng lên ban thờ gia tiên.
Mâm cỗ này chủ yếu là hoa quả.
Đặc biệt phải có bánh nướng bánh dẻo.
Đèn ông sao.
Hoặc có một ông tiến sĩ giấy bên cạnh.
Với mong muốn con cái trong gia đình.
Chăm ngoan.
Học hành đỗ đạt.
Ngày xưa thì chúng tôi.
Cũng rất là vất vả.
Mà con thì bé.
Mà nghĩ đến ngày Trung thu.
Thì ai cũng mong muốn về.
Để có một cái bánh.
Dẻo, bánh nướng thật ngon.
Cho các cháu.
Và bánh không những là còn kẹo nữa.
Rồi các cái đồ chơi.
Như là đèn ngôi sao.
Rồi là đèn lồng.
Rồi sư tử.
Rất là nhiều đồ chơi khác nữa.
Nhưng mà cũng không thể bằng bây giờ được.
Bây giờ thì rất là nhiều nhà.
Sản xuất nhiều đồ chơi.
Tết Trung thu.
Là rằm tháng 8 âm lịch.
Thì những người nhớ.
Là mua.
Đêm Trung Thu.
Không chỉ là cơ hội cho các em nhỏ vui chơi.
Thưởng thức bánh kẹo.
Mà còn là cơ hội được nghe ông bà.
Kể những câu chuyện vui.
Hầu như đứa trẻ nào.
Cũng háo hức chờ đợi ông bà kể chuyện.
Về chú Cuội, chị Hằng.
Trong tâm trí ngây thơ của chúng.
Chú Cuội, chị Hằng.
Là những người bạn ở rất xa.
Chỉ vào đêm trung thu.
Chúng mới được nhìn rõ hơn.
Đến gần hơn những nhân vật cổ tích.
Mà chỉ có.
Trong lời kể của người lớn.
Mỗi năm một lần vào ngày trăng tròn nhất.
Chị Hằng và chú Cuội.
Sẽ được xuống trần gian.
Vui chơi cùng các em nhỏ.
Câu chuyện cổ tích đầy tính nhân văn đó.
Đã đi vào tâm trí của không biết bao nhiêu đứa trẻ.
Và lớn lên cùng chúng.
Sau này khi trưởng thành.
Chúng đều hiểu.
Đó chỉ là những nhân vật không có thật.
Nhưng đó sẽ mãi là những kỷ niệm tuổi thơ đẹp.

Trong sáng nhất mà chúng có được.
Phong tục trông trăng cũng liên quan đến sự tích chú Cuội trên cung trăng.
Do một hôm Cuội đi vắng.
Cây đa quý bị bật gốc bay lên trời.
Chú cuội bèn bám vào rễ cây.
Níu kéo lại nhưng không được.
Và đã bị bay lên cung trăng với cả cây của mình.
Nhìn lên mặt trăng.
Có thể thấy một vết đen rõ.
Hình một cây cổ thụ.
Có người ngồi dưới gốc.
Và trẻ em tin rằng.
Đó là hình chú cuội ngồi gốc cây đa.
Dưới ánh trăng sáng.
Bầu trời quang đãng.
Và môi trường trong lành.
Mọi người đều thoải mái.
Với một niềm vui khó tả.
Gọi là quậy.
Thế nhưng mà chú Cuội này.
Là chú cuội của Trường Sinh.
Chú Cuội của đêm Trung thu.
Là khác.
Cuội này là cuội về cây cối.
Khác với chú Cuội khác.
Chú Cuội, những cái chú cuội kia.
Để luôn luôn là quấy đảo.
Luôn luôn là nhân vật của trào phúng.
Thế nhưng chú Cuội đây là chú Cuội hiền lành.
Thương người, thương vợ con.
Và luôn đem lòng đi cứu mọi người.
Tất cả cái sự vì mọi người đấy.
Mình vì mọi người, cứu giúp mọi người như thế.
Thì cái niềm hạnh phúc.
Là được sống cho vì mọi người.
Vì thế mà chú Cuội.
Cũng được sống xuyên suốt thời gian.
Đối với tâm khảm của mọi người. Trung thu này đã khác Trung thu xưa nhiều lắm. Khác trong từng món quà bánh, từng món đồ chơi, trong cả cách đón.
thì chú quệ sẽ có một tâm trí trong lành
Và ấm áp hơn.
Đèn ông sao năm cánh.
Hai màu xanh đỏ.
Lúc đó là linh hồn của ngày Trung thu.
Phố phường quá nhiều màu sắc.
Khiến màu sắc xưa của Trung thu.
Phần nào bị lu mờ.
Đồ chơi trung thu nhiều đến nỗi.
Người ta sẽ bị hoa mắt bởi hàng trăm hàng nghìn.
Chủng loại với đầy đủ màu sắc rực rỡ.
Nếu người lớn không định hướng sở thích của trẻ.
Chúng sẽ không thể cưỡng lại.
Sự hấp dẫn của.
Những món đồ chơi mang phần bạo lực.
Như súng, siêu nhân.
Và quay lưng lại với đồ chơi truyền thống.
Đầy giản dị nhưng thân thiện.
Và mang ý nghĩa nhân văn.
Như những chiếc đèn trung thu.
Mặt nạ giấy bồi.
Ông tiến sĩ giấy.
Đồ chơi của các cháu ấy.
Thì bây giờ.
Thì cũng rất là nhiều.
Theo tôi thì các cháu gọi là.
Chỉ hào hứng.
Trong cái ngày Trung thu thôi.
Hoặc là gần gần đến ngày.
Trung thu thì.
Nói chung là gia đình nào.
Cũng phải đưa các cháu đi.
Sắm Tết Trung thu.
Thì các cháu cũng chơi cũng không được như ngày xưa nữa đâu.
Vì bây giờ mình.
Thời mở cửa mà.
Đâm là phim ảnh cũng nhiều.
Đồ chơi là chơi cũng được.
Không có ý nghĩa bằng ngày xưa.
Ngày xưa thì khao khát lắm.
Những gì là truyền thống.
Dù có thời gian bị mai một.
Thì cũng không thể mất đi.
Bởi có những người luôn đau đáu.
Giữ gìn và níu kéo.
Những nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Về thăm làng Cao Viên.
Một trong những làng nghề.
Chuyên làm đồ chơi trung thu.
Vào những ngày này.
Ta mới cảm nhận được không khí rộn ràng.
Và phấn khởi của Tết Trung Thu.
Đang đến thật gần.
Người làng Cao Viên làm đèn kéo quân.
Từ bao đời nay.
Trước kia họ làm cả đèn ông sao.
Rồi gánh lên nội thành bán cho trẻ con phố phường.
Đèn kéo quân từ lâu.
đã trở thành một màu đẹp
Món đồ chơi dân gian không thể thiếu.
Của trẻ em Việt Nam.
Vào mỗi dịp trung thu.
Những cái truyền thống văn hóa của Việt Nam ta nên giữ.
Những cái nét đẹp ta nên giữ.
Còn những cái gì nó mới xâm nhập vào.
Nếu ta học được.
Cải biên được để cho nó thành.
Thì họ còn không.
Nếu con trẻ bây giờ.
Các bậc phụ huynh đôi khi thì dùng tiền.
Lo cho các em.
Cứ chơi hiện đại.
Nhưng cái đấy không phải là cái tốt đâu.
Bởi vậy cho nên.
Cần lưu giữ.
Bằng những cái trò chơi dân gian chính thống của quê hương.
Cái tuổi ấu thơ nó đã có sẵn.
Ta nên phát huy.
Giữ lại đậm đà các bản sắc văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Như cái thế hệ chúng tôi.
Khi thầy giáo hướng dẫn.
Thì ai cũng tha thiết.
Muốn làm đèn kéo quân.
Và đêm hôm đó.
Mình muốn thưởng thức tác phẩm của mình.
Thì ở đấy nó có cả.
Nhu cầu sáng tạo.
Nhu cầu được thưởng thức.
Thế nhưng hiện giờ.
Thì trẻ em.
Thường mua đèn kéo quân.
Hoặc mua một trò chơi gì đấy.
Thì chỉ là nhu cầu được thưởng thức.
Chứ không có nhu cầu sáng tạo nữa.
Thì đây cũng là một sự thiệt thòi.
Nhưng tôi nghĩ rằng.
Rất nhiều những cái điểm khác.
Thì trẻ em sẽ sáng tạo ra những trò chơi khác.
Nhiều trò chơi khác.
Thì có thể.
Cái đèn kéo quân nó sẽ.
Vào quá khứ.
Ở một bộ phận nào đó.
Nhưng rồi nó cũng không mất đi.
Vì cả một cái xu hướng.
Đang phục hồi lại.
Có những trào lưu nó phục hồi.
Thì người ta làm.
Đèn kéo quân.
Và dù có đèn kéo quân.
Có ngày hôm nay.
Hình tượng nó khác.
Đèn Kéo Quân của ngày hôm qua.
Thế nhưng bao giờ.
Nó cũng là một truyền thống.
Và tôi nghĩ là.
Dù cái truyền thống đấy.
Nó có bị mai một chăng nữa.
Nhưng chắc sẽ không bao giờ mất được.
Vì thường cứ nghĩ đến Trung thu.
Là nghĩ đến đèn kéo quân.
Nhắc đến hậu ái.
Xã Vân Canh, Hoài Đức, Hà Nội.
Là nhắc đến địa chỉ nước tiếng một thời.
Với những món đồ chơi trung thu truyền thống.
Như đèn ông sao.
Ông tiến sĩ.
Ông đánh gậy.
Dù nhọc nhằn vất vả.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng những nghệ nhân.
Vẫn lặng lẽ bảo tồn nghề xưa.
Một số nghệ nhân hy vọng.
Ngày càng nhiều trẻ em.
Quay lại với những món đồ chơi truyền thống.
Thông qua hình thức giáo dục.
Giao lưu và trải nghiệm.
Như đã diễn ra trong gần chục năm qua.
Dù cho cuộc sống có thay đổi.
Thì những nét văn hóa.
Đã đi vào tiềm thức của bao lớp người Việt.
Cũng sẽ không bị mất đi.
Và Tết Trung Thu cũng vậy.
Đó luôn là một cái Tết được ngóng đợi.
Với tinh thần báo hiếu.
Đoàn viên và thương yêu.
Người Việt luôn có truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn.
Tưởng nhớ đến công ơn của những người đi trước.
Chính vì vậy.
Tết Trung Thu cùng với ý nghĩa là ngày đoàn viên.
Của mọi gia đình.
Sẽ luôn được duy trì.
Cùng với đó là sự quan tâm của cộng đồng.
Dành cho trẻ nhỏ.
Thế hệ măng non của đất nước.
Quý vị và các em nhỏ thân mến.
Cứ gần đến Trung thu.
Những làng nghề làm đồ chơi truyền thống.
Lại rộn ràng và nhộn nhịp hơn hẳn.
Đã có nhiều năm.
Đồ chơi truyền thống bị mai một.
Vì sự áp đảo của đồ chơi nước ngoài.
Tuy nhiên, nhờ nỗ lực giữ nghề.
Của những người nghệ nhân dân gian.
Đã góp phần giữ lại những nét đẹp.
Xưa cũ của Trung thu.
Cứ đến dịp trung thu.
Nhiều người không thể quên được.
Các món đồ chơi giản dị.
Như chiếc mặt nạ giấy bồi.
Đầu sư tử, đèn ông sao.
Đền cù hay đèn kéo quân.
Đây là những món đồ chơi.
Quá đỗi quen thuộc đối với tuổi thơ mỗi người.
Chắc hẳn sẽ khó có ai.
Quên tuổi thơ của mình.
Gắn liền với những chiếc đèn nhiều màu sắc.
Tất cả làm nên một nét đẹp.
Truyền thống của Tết Trung Thu.
Để mang đến những niềm vui nho nhỏ.
Cho trẻ em.
Và góp phần tạo nên nét đẹp văn hóa truyền thống.
Phải kể đến sự kiên trì.
Bền bỉ của những nghệ nhân dân gian.
Những người tâm huyết với nghề.
Làm đồ chơi truyền thống.
Cũng có những người chỉ vì yêu thích.
Các món đồ chơi nhỏ nhắn.
Và nhiều màu sắc như vậy.
Mà quyết tâm tìm tòi.
Và theo đuổi công việc.
Vốn đòi hỏi sự tỉ mỉ này.
Một trong số đó.
Là nghệ nhân trẻ Thanh Tâm.
Không sinh ra trong gia đình.
Có truyền thống làm nghề.
Như nhiều nghệ nhân làm đồ chơi trung thu.
Chị Thanh Tâm bén duyên.
Và gắn bó với keo dán.
Nan tre, giấy màu.
Được hơn 15 năm.
Người ta nói đến với nghề.
Cũng là duyên.
Quả không sai với người phụ nữ trẻ này.
Cái duyên đó đã giúp chị âm thầm.
Làm ra hàng nghìn, hàng vạn.
Chiếc đèn trung thu đa dạng.
Đa sắc màu.
Trong đó chủ yếu là.
Đèn kéo quân.
Cơ duyên đến rất là tình cờ.
Khi con trai 1 tuổi.
Thì ông xã làm cho con trai.
Một cái đèn kéo quân.
Thế là mình nhìn rất là đẹp.
Sau mấy ở nhà.
Thế là mình mới bảo thế thế này.
Thì mình cứ phát triển nó lên.
Để đi đưa lên chào hàng.
Xem là có được không.
Nhưng khi mang lên thì ai cũng thích.
Ta tư vấn thêm.
Các hoa văn kiểu khác nữa.
Thế là từ đấy mình phát triển.
Và mỗi năm cũng phát triển lên.
Công việc làm đồ chơi trung thu.
Không chỉ đòi hỏi sự khéo léo.
Mà còn cần sự chăm chỉ và kiên nhẫn.
Đó là điều mà một cô gái.
Con nhà nông như chị Tâm có thừa.
Còn nhớ thời gian đầu vất vả.
Trong việc tìm đầu ra cho sản phẩm.
Cô gái trẻ Thanh Tâm khi đó.
Phải mang từng chiếc đèn.
Đi khắp Hà Nội giới thiệu.
Và trao bán.
Lúc đầu những chiếc đèn còn khá vụng về.
Chưa được nhiều người chấp nhận.
Nhưng nhờ kiên trì và nỗ lực.
Cuối cùng những sản phẩm chị Tâm làm ra.
Cũng được nhiều người ưa chuộng.
Rồi bắt đầu đặt hàng ngày một nhiều.
Cái nghề truyền thống ấy.
Thì nó phải cực kỳ yêu nghề.
Thì mới tồn tại được nó.
Vì đối với.
Bây giờ xã hội nó nhiều đồ chơi.
Rất nhiều đồ chơi.
Dạng mà đẹp mắt.
Mà lại rẻ nữa.
Cạnh tranh rất vất vả đằng khác.
Nhưng mà được cái là.
Với lòng yêu nghề.
Thì mình cứ cố gắng bám trụ lấy.
Cái sản phẩm này của Việt Nam.
Đặc trưng của Việt Nam.
Tôi cũng rất mừng.
Là các cháu nó làm một cái nghề.
Mà các cụ xưa ta cũng đã làm rồi.
Tức là nghề truyền thống.
Về trò chơi dân gian.
Để phục vụ các cháu thiếu nhi.
Rằm tháng 8.
Có một giai đoạn.
Thế là nó bị thất lạc.
Nó mai một.
Thế bây giờ các cháu nó phục hồi lại được.
Thì tôi thấy rất mừng.
Gia đình cũng nhiệt tình là ủng hộ các cháu.
Về sức khỏe thì cháu Tâm nó không được tốt lắm.
Sức khỏe không tốt lắm.
Nhưng mà được cái là.
Cái nghị lực và cái ý chí của nó khá là tốt.
Chị Tâm từng làm rất nhiều loại đèn.
Nhưng vẫn yêu thích nhất.
Là loại đèn kéo quân.
Vì ý nghĩa sâu sắc mà nó hàm chứa.
Trục đèn là một thân trúc ở giữa.
Biểu hiện cho trục khôn.
Đèn quay sáu mặt.
Là biểu tượng cho sáu cá tính của con người.
Thương, ghét, giận hờn, buồn vui.
Tất cả đều phô bày.
Quay theo nhờ ánh sáng kể chuyện.
Lấy ý nghĩa của chúng làm bài học.
Tu thân tích đức đem lại điều lành cho mọi người.
Vậy nên các hình được vẽ.
Là những câu chuyện về lịch sử.
Hay giáo dục cổ xưa với các bức tranh dân gian.
Kể cả những câu chuyện dũng cảm.
Của những người lính xung trận đánh đuổi quân thù.
Chính vì thế, đèn kéo quân.
Còn được gọi là đèn kể chuyện.
Bằng ánh sáng cổ tích.
Mình thích nhận là làm cái đèn kéo quân. Bởi vì nó.
Đặc thù là nó là của Việt Nam.
Nó không lẫn với các loại đèn của Trung Quốc.
Nó nhiều đèn lồng lắm.
Cũng mà mình đèn kéo quân.
Chỉ có Việt Nam mới có.
Và hình thù bắt mắt.
Và có một bài hát về đèn kéo quân nữa.
Đặc trưng của các chú bộ đội.
Ngày xưa nữa đấy.
Thế là mình làm nó.
Đèn kéo quân thì làm rất là khó.
Nếu mà mọi người nhìn.
Thì bảo rất đơn giản thôi.
Nhưng khi để làm nên một cái sản phẩm đấy.
Rất là khó.
Và nhiều công đoạn.
Nhưng mà để mình rất là thích nó.
Vì nó đã đem lại niềm vui cho các cháu.
Vốn tính tình hòa nhã.
Và thương người.
Chị Tâm làm công việc này không chỉ cho riêng mình.
Mong muốn của chị Tâm là mở rộng cơ sở.
Tìm kiếm được đầu ra ổn định.
Để tạo việc làm thêm cho bà con trong làng.
Đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Làng chị từ xưa.
Vốn là một làng quê thuần nông.
Cuộc sống người dân còn nhiều khó khăn.
Đối với những đứa trẻ này.
Ngoài giờ học trên lớp.
Cứ lúc rảnh rỗi.
Chúng lại tỉ mỉ ngồi phụ làm đèn kéo quân.
Cùng chị Tâm.
Với bọn trẻ con nhà nghèo.
Công việc này không chỉ là niềm vui.
Mà còn có thể phụ giúp bố mẹ.
Thêm đồng ra đồng vào.
Để chính mình có thể mua được quyển sách.
Đỡ đần cha mẹ.
Các gia đình mà có những nhân lực.
Dữ dỗi đấy.
Là người ta cứ mang về.
Người ta làm công đoạn.
Từng công đoạn mang về nhà làm.
Nhà người ta cứ làm ở nhà.
Thế là mỗi người làm một công đoạn.
Sau đó họ lại mang đến.
Cho dù hiện nay.
Nghề làm đèn kéo quân.
Chỉ sôi động vào thời vụ tháng 8.
Với đồng tiền ít ỏi.
Nhưng nghệ nhân trẻ Thanh Tâm nói riêng.
Và những nghệ nhân làm đồ chơi dân gian nói chung.
Vẫn đau đáu với việc.
Gìn giữ lấy nghề truyền thống.
Đủ sống là được.
Miễn sao đem lại niềm vui cho con trẻ.
Trong những đêm Tết Trung Thu.
Và những đêm hội làng quê.
Hàng chục năm làm nghề.
Chị Thanh Tâm không nhớ.

Mình đã làm ra bao nhiêu chiếc đèn.
Mang đến niềm vui cho bao nhiêu trẻ nhỏ.
Chỉ biết rằng.
Cứ khi sắp đến ngày rằm tháng 8.
Thì cũng là lúc những chiếc đèn kéo quân.
Do chính tay chị làm.
Lại đung đưa khắp sân nhà.
Chờ đợi đến tay những đứa trẻ.
Đang háo hức rước đèn trông trăng.
Quý vị thân mến.
Nghệ nhân trẻ Thanh Tâm nói riêng.
Và những nghệ nhân làm đồ chơi truyền thống nói chung.
Vẫn đang từng.

Gìn giữ một nghề truyền thống của dân tộc.
Dù họ nhận thấy được.
Những khó khăn, những gập gành của nghề.
Nhưng vẫn luôn vững một niềm tin.
Để bảo tồn và gìn giữ đến cùng.
Nghề truyền thống của cha ông truyền lại.
Tết Trung thu sẽ không trọn vẹn.
Nếu thiếu những chiếc bánh nướng, bánh dẻo thơm ngon. Không chỉ để bày lên mâm cỗ cúng ông bà tổ tiên, bánh trung thu còn được xem như là món quà.

Và là hương vị chính tạo nên một mùa Trung thu đầy ý nghĩa. Khi các con mang bánh đến nhà biếu bố mẹ thì mình cầm một hộp bánh, khi mở cái hộp bánh ra, nhìn thấy những chiếc bánh của các con làm bằng tay, trông nó đầy, tràn đầy những cái tình cảm trong đó. Mình rất là xúc động và cảm thấy rất là vui.
Cuộc sống ngày càng bận rộn.
Con người dường như bị cuốn vào guồng xoáy công việc.
Mà quên đi tuổi thơ một thời với Tết Trung Thu.
Những chiếc bánh trung thu handmade.
Sẽ là thứ quà giản dị trong những ngày Tết đoàn viên.
Nhắc chúng ta nhớ về một thời tuổi thơ tươi đẹp.
Thưa quý vị và các em nhỏ thân mến.
Đến đây, chương trình Sắc màu dân tộc xin phép được tạm dừng.
Thay mặt cho những người làm chương trình.
Xin kính chúc quý vị có một Tết Trung thu đầy ý nghĩa.
Chúc các em nhỏ nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
02432 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.